Một vụ cháy nhà xảy ra vào chiều ngày 10 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh đã không gây thiệt hại về người.
Số tài sản cũng được kéo giảm đến mức tối đa nhờ vào các thành viên trong tổ liên gia phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Vào lúc 14 h 17 phút ngày 10 tháng 4, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Gò Vấp.
Nhận tin cháy nhà dân tại địa chỉ 85/43, đường số 51, phường 14.
Đơn vị đã xuất xe đến nơi nhanh chóng triển khai công tác cứu người và chữa cháy.
Tới hiện trường, các chiến sĩ đã triển khai các lăng chữa cháy và đã cứu được một nạn nhân bị mắc kẹt trong nhà là ông Vũ Việt Thắng.
Sinh năm 1953, cha ruột chủ căn nhà và nhanh chóng dập tắt hoàn toàn đám cháy chỉ sau hơn chục phút.
Điều đáng nói là tổ liên gia của khu phố 7, phường 14 đã tích cực tham gia chữa cháy.
Đã sử dụng thành thạo các loại bình chữa cháy để xử lý đám cháy ngay từ khi mới phát sinh.
Qua đó đã ngăn chặn đám cháy phát triển lớn, giúp giảm thiểu tối đa thiệt hại do đám cháy gây ra.
Kết quả diện tích cháy là chỉ khoảng 2 m2 là gác xếp của căn nhà, chứa đồ giấy, quạt cũ, ước tính thành tiền khoảng 300.000 đồng.
Từ lực lượng tại chỗ đã giúp cô lập được đám cháy ngay từ sớm nên giảm thiểu được nhiều thiệt hại có thể xảy ra.
Khoảng 1.200 học sinh trường quốc tế AISVN đã quay trở lại trường học sau nhiều ngày liên tiếp phải ngừng việc học do giáo viên đồng loạt nghỉ dạy.
Bởi nhà trường mất khả năng thanh khoản dẫn đến nợ lương từ tháng 1 đến nay.
Chánh văn phòng Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm thông tin, tính đến 15 h ngày 2 tháng 4 đã có 542 trên 1.112 phụ huynh.
Đóng góp số tiền khoảng 22,8 tỷ đồng.
Các cơ quan chức năng đã phối hợp với nhà trường, đại diện phụ huynh học sinh trường quốc tế AISVN.
Thực hiện chi trả hết nợ lương, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, tiền thuê nhà tháng 1, tháng 2 của giáo viên nước ngoài.
Giáo viên nhân viên Việt Nam được chi trả 50% lương.
Thống kê tổng chi trả hơn 18,2 tỷ đồng.
Trước đó tối 2 tháng 4, phụ huynh học sinh trường quốc tế AISVM đã nhận được email của nhà trường.
Thông báo về thời gian quay trở lại trường học của gần 1.200 học sinh sau thời gian gián đoạn.
Theo thông tin từ Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm, đoàn giám sát hoạt động trường quốc tế AISVN ghi nhận sáng ngày 3 tháng 4.
Giáo viên đến trường giảng dạy sau thời gian gián đoạn do nợ lương.
Đồng thời, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố đề nghị Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Hiệu trưởng trường quốc tế AISVN khẩn trương tiến hành xây dựng phương án và lộ trình cụ thể đối với việc tái cấu trúc Công ty Cổ phần Giáo dục Quốc tế Mỹ AIS nhằm đảm bảo nguồn lực và tài chính để tiếp tục thực hiện mục tiêu, nhiệm vụ, chương trình và nội dung giáo dục theo quy định tại Điều 27 Nghị định số 46 năm 2017 của Chính phủ. Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên triển khai xây dựng thí điểm mô hình tổ liên.

Bên cạnh những cảnh báo nguy cơ cháy, rất cần lưu ý những khuyến cáo của cơ quan chuyên môn.

Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng đã khởi tố khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với bị can Nguyễn Phạm Trọng Nghĩa ở đường Hoàng Văn Thụ, phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, hiện là Phó trưởng Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp Quảng Ngãi về hành vi nhận hối lộ.
Tiếp đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế khởi tố bị can Trần Thạnh Nam, Phó trưởng phòng Quản lý Tài nguyên và Môi trường, Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp Quảng Ngãi về hành vi đưa hối lộ.
Theo thông tin ban đầu, ông Nam là người đã đưa hối lộ cho ông Nghĩa. Nội dung vụ việc đang được Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục điều tra, mở rộng.
Cũng trong sáng nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận công bố quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với hai phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D Bình Thuận thuộc xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận cũng khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú một cựu nhân viên quản lý xe của Trung tâm dạy lái xe Thanh Long Đỏ Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra thực hiện lệnh khám xét tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D Bình Thuận và ba nơi cư trú của các bị can tại xã Đồng Kho, huyện Tánh Linh, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân và xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc.
Theo thông tin ban đầu, hai phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8602D Bình Thuận là Nguyễn Đình Nhật và Huỳnh Tấn Tài bị khởi tố về tội nhận hối lộ.
Quá trình xác minh, đấu tranh, đến nay Công an tỉnh Bình Thuận đã phát hiện nhiều sai phạm xảy ra tại trung tâm đăng kiểm này liên quan đến việc đưa, nhận tiền hối lộ.
Các đối tượng đã câu kết lợi dụng chức vụ quyền hạn để gợi ý thỏa thuận nhận tiền của các chủ phương tiện trong và ngoài tỉnh để làm khống, hợp thức hóa và thực hiện nghiệm thu xe cơ giới sai quy trình quy định của rất nhiều phương tiện.
Công an tỉnh bước đầu đã làm rõ sai phạm của 40 phương tiện, các cá nhân trên đã móc nối với nhiều đối tượng và các công ty thiết kế, cải tạo xe cơ giới ở ngoài tỉnh để mua khống hồ sơ thiết kế, cải tạo nhằm hợp thức hóa việc đăng kiểm, nghiệm thu tại Trung tâm đăng kiểm 8602D Bình Thuận.
Qua đó nhận hối lộ của 40 chủ phương tiện với tổng số tiền hơn 121 triệu đồng để ăn chia hưởng lợi trái quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Ba đối tượng gồm Hoàng Ngọc Hùng ở thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Thành An quê tỉnh Hà Tĩnh và Trần Ngọc Lẹ quê tỉnh Hậu Giang để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy. Qua các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.